Tại xã Điềm Mặc, huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên, Hội Nhà báo Việt Nam tổ chức lễ khánh thành đường vào khu di tích lịch sử quốc gia, địa điểm thành lập Hội Nhà báo Việt Nam.
Đông đảo các nhà báo, phóng viên của các cơ quan thông tấn báo chí trong cả nước đã có mặt trong sự kiện này.
Được khởi công từ tháng 11 năm 2018, công trình đường nối từ quốc lộ 264B vào khu di tích lịch sử quốc gia, địa điểm thành lập Hội Nhà báo Việt Nam.
Xóm Ròng Khoa, xã Điềm Mặc, huyện Định Hóa được xây dựng theo tiêu chuẩn đường giao thông nông thôn, có tổng chiều dài gần 1 km, chiều rộng mặt đường 4 m và độ dày bê tông nền đường 18 cm.
Tuyến đường do công ty cổ phần tập đoàn Đèo Cả tài trợ với kinh phí thực hiện trên 1,8 tỷ đồng.
Nhân dịp này, Trung ương Hội Nhà báo Việt Nam cũng trao kỷ niệm chương vì sự nghiệp báo chí Việt Nam cho các cá nhân của Công ty Cổ phần Tập đoàn Đèo Cả, huyện Định Hóa.
Ban quản lý di tích ATK Định Hóa đã có nhiều đóng góp tích cực trong việc gìn giữ, tôn tạo, phát huy giá trị di tích lịch sử quốc gia địa điểm thành lập Hội Nhà báo Việt Nam.